Trong phiên thảo luận sáng nay về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật Hình sự.
Một vấn đề mà nhiều đại biểu quan tâm đó là nên hay không nên bỏ điều 165 Bộ luật hình sự.
Về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế, gây hậu quả nghiêm trọng.
Trao đổi bên hành lang Quốc hội, một số đại biểu cho rằng tình hình thực tế hiện nay nên xem xét cẩn trọng.
Để bỏ điều 165 Bộ luật hình sự về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Tôi nghiêng về ý kiến mà một số ý kiến cho rằng là không nên hình sự hóa.
Không nên hình sự hóa mà phải hành chính hóa nghiêm hơn.
Và cái hành chính hóa đó nó có ý nghĩa giáo dục và nó mở lối thoát cũng như mở đường cho đối tượng mà vi phạm.
Giai đoạn hiện nay thì khi mà sửa đổi Bộ luật Hình sự năm 2015.
Thì cần phải bắt nhịp với cả xu thế phát triển của xã hội.
Mà luật đòi hỏi cũng cần phải cụ thể hóa, chi tiết hóa những các cái quy định cụ thể đối với cả từng cái hành vi.
Do đó thì cái điều luật mà nó mang cái tính chất rất là chung về cái tội cố ý làm trái quy định tại điều 165.
Thì nó đã được chi tiết hóa ở những các cái điều luật khác cụ thể trong điều luật.
Do vậy mà cái việc mà bỏ cái điều luật cố ý làm trái.
Trong cái bộ luật hình sự sửa đổi lần này là cần thiết.
Liên quan đến vụ việc, cơ quan điều tra Bộ Công an hôm 22 tháng 5.
Đưa ra quyết định khởi tố bị can đối với ông Phí Thái Bình.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Vinaconex.
Để điều tra về hành vi vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Tổng công ty Cổ phần Xuất nhập khẩu và Xây dựng Việt Nam Vinaconex.
Một số đại biểu cho rằng.
Tôi cho rằng việc khởi tố.
Vụ án là đúng, khởi tố vụ án là đúng.
Nhưng trách nhiệm không chỉ là một cá nhân.
Mà việc khởi tố đối với cá nhân.
Một phó chủ tịch Ủy ban nhân dân, tôi nghĩ đó là về trách nhiệm.
Đối với trách nhiệm người đứng đầu mà thôi.
Chứ còn cái sai phạm trong cái đường ống nước sông Đà này.
Là nó liên quan đến tổ chức, đơn vị.
Được giao thực thi nhiệm vụ này.
Bất kể ai khi có cái hành vi mà vi phạm mà gây hại cho xã hội.
Thì đều cần phải được xem xét để xử.
Khi mà cơ quan điều tra đã xác minh và xem xét đầy đủ tất cả các yếu tố.
Mà xác định là có cái dấu hiệu của tội phạm hình sự khởi tố.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là cơ quan kiểm sát cũng cần phải xem xét.
Đề nghị của cơ quan điều tra để phê chuẩn.
Hiện cơ quan điều tra xác định hành vi của ông Phí Thái Bình.
Có liên quan đến giai đoạn ông Bình làm chủ tịch hội đồng quản trị Vinaconex.
Chủ đầu tư dự án đường ống dẫn nước sạch sông Đà.
Dự án nước sạch sông Đà Hà Nội do Vinaconex làm chủ đầu tư.
Với tổng mức đầu tư là 1.450 tỷ đồng.
Năm 2009, dự án được nghiệm thu đưa vào sử dụng.
Trong quá trình vận hành khai thác, tuyến ống liên tục xảy ra sự cố.